Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar, sáng nay tại phủ Tổng thống Myanmar.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có cuộc gặp riêng và hội kiến chung.
Với cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao việc hai nước chính thức thiết lập khuôn khổ quan hệ đối tác hợp tác toàn diện.
Coi đây là dấu mốc mới, tầm cao mới và động lực mới cho quan hệ hai nước.
Đồng thời khẳng định quyết tâm tập trung chỉ đạo chính phủ và các cơ quan hữu quan hai nước.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai để sớm đưa quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar.
Đạt kết quả, đáp ứng với lợi ích và nguyện vọng chính đáng của nhân dân hai nước.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh hợp tác kinh tế giữa hai nước vẫn còn những tiềm năng rất to lớn.
Cần tiếp tục tăng cường giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm về quản lý kinh tế.
Mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực có yếu tố chi phối chung như tài chính, ngân hàng, viễn thông.
Hai nhà lãnh đạo cũng khẳng định hòa bình, ổn định, tự do an toàn hàng hải, hàng không trên Biển Đông.
Không chỉ là lợi ích liên quan đến các nước có tranh chấp mà còn là lợi ích chung.
Ủng hộ nỗ lực thúc đẩy giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.